Ban Tuyên giáo Trung ương do đồng chí Nguyễn Thanh Long, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Thành ủy Đà Nẵng về tình hình thực hiện nghị quyết số 36 của Bộ Chính trị khóa 11.
Về đẩy mạnh ứng dụng phát triển công nghệ thông tin, đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững và hội nhập quốc tế.
Trên địa bàn thành phố trong 5 năm qua.
Qua 5 năm triển khai thực hiện nghị quyết số 36, đến nay Đà Nẵng có hơn 847 dịch vụ công trực tuyến mức độ 3 và 4.
Hơn 500 cán bộ chuyên trách công nghệ thông tin, mạng lưới điện thoại cố định, điện thoại di động.
Internet cáp quang trên địa bàn thành phố rộng khắp đến 100% thôn bản, khu dân cư phủ sóng 3G.
G, 100% doanh nghiệp có máy tính, mạng nội bộ và kết nối Internet.
Phát biểu kết luận tại buổi làm việc, đoàn công tác ghi nhận và đánh giá cao những kết quả thực hiện.
Nghị quyết số 36 trong thời gian qua, nhất là tốc độ ứng dụng và phát triển công nghệ thông tin.
Trong phát triển kinh tế xã hội thành phố.
Qua đây đề nghị Đà Nẵng đẩy nhanh tiến độ xây dựng, trở thành nơi tiên phong của cả nước.
Về ứng dụng và phát triển công nghệ thông tin trên mọi lĩnh vực.
Sớm đưa Đà Nẵng trở thành thành phố hiện đại thông minh toàn diện.